Dự án đường giao thông nối thành phố Sầm Sơn và khu kinh tế Nghi Sơn giai đoạn 1 có chiều dài 17 km.
Mặt cắt của đường lần lượt rộng 12 m đoạn qua Quảng Xương và 48 m đoạn qua Sầm Sơn.
Sau một thời gian dài chậm tiến độ, tỉnh Thanh Hóa đã yêu cầu các địa phương thực hiện mọi biện pháp.
Để có thể sớm hoàn thành dự án trên.
Đây là khu vực mới được giải phóng mặt bằng cách đây không lâu trong dự án đường nối thành phố Sầm Sơn.
Và khu kinh tế Nghi Sơn, đoạn qua địa bàn phía nam thành phố.
Nhà cũ của gia đình ông Nguyễn Hữu Đức có mặt tiền 7 m, tổng diện tích 98 m.
Theo chính sách của nhà nước, ông được đền bù 6 triệu một mét và nhận hỗ trợ 9 triệu cho nửa năm thuê nhà.